Nhận lời mời của Chủ tịch Quốc hội nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam Nguyễn Thị Kim Ngân.
Đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào do đồng chí Pani Yathotu.
Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Quốc hội dẫn đầu đã đến thủ đô Hà Nội thăm hữu nghị chính thức Việt Nam.
Từ ngày năm đến ngày mười tháng 3 năm hai nghìn hai mươi.
Sáng nay mùng 6 tháng 3, lễ đón chính thức đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Đã được tổ chức trọng thể tại nhà Quốc hội dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Sau lễ đón, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và Chủ tịch Quốc hội Lào Pani Yathotu.
Dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội hai nước đã tiến hành hội đàm.
Chủ tịch Quốc hội Lào Pani Yathotu bày tỏ vui mừng thăm hữu nghị chính thức Việt Nam.
Trân trọng cảm ơn sự đón tiếp trọng thị, nồng ấm tình hữu nghị, đồng chí anh em mà Quốc hội Việt Nam dành cho đoàn.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cho biết.
Quốc hội Việt Nam sẽ tích cực triển khai kế hoạch tổ chức các hoạt động kỷ niệm 55 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao.
Và 40 năm ngày ký hiệp ước hữu nghị và hợp tác Việt Nam Lào, bảo đảm thiết thực và hiệu quả.
Hai chủ tịch thống nhất lễ khánh thành khu di tích lịch sử cách mạng Việt Nam Lào tại tỉnh Sơn La.
Là hoạt động có ý nghĩa chính trị quan trọng, cần tăng cường tuyên truyền.
Giáo dục truyền thống quan hệ đoàn kết đặc biệt Việt Nam Lào cho thế hệ trẻ hai nước.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã mời Chủ tịch Quốc hội Pani Yathotu sang tham dự lễ khánh thành khu di tích dự kiến vào tháng 7 năm 2017. Trong bối cảnh tình hình thế giới và khu vực tiếp tục diễn biến nhanh chóng, phức tạp.
Tiềm ẩn nhiều nhân tố khó lường, hai chủ tịch Quốc hội thống nhất.
Hai bên sẽ phối hợp chặt chẽ, ủng hộ lẫn nhau tại các diễn đàn quốc tế, khu vực.
Cũng như các cơ chế hợp tác tiểu vùng, làm sâu sắc hơn tiến trình hợp tác.
Liên kết của cộng đồng ASEAN, tăng cường đoàn kết, phát huy vai trò trung tâm của ASEAN.
Và duy trì tiếng nói chung của ASEAN trong các vấn đề chiến lược của khu vực.
Chủ tịch Quốc hội Pani Yathotu nhấn mạnh, Đảng, Nhà nước Lào cảm ơn và đánh giá cao.
Việc Việt Nam hỗ trợ nguồn vốn xây dựng nhà Quốc hội Lào, coi đây là biểu hiện sinh động.
Của tình hữu nghị, đoàn kết đặc biệt giữa Lào và Việt Nam do Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Chủ tịch Cay Sòn Phong Vi Hẳn, Chủ tịch Su Phan Nu Vông dày công vun đắp và không ngừng gìn giữ.
Phát huy trở thành tài sản chung vô giá của hai dân tộc.
Sau hội đàm, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và Chủ tịch Quốc hội Pani Yathotu đã ký thỏa thuận.
Hợp tác hai quốc hội giai đoạn 2017-2021. Chứng kiến hai lãnh đạo Văn phòng Quốc hội.
Hai nước ký kết thỏa thuận hợp tác giai đoạn mới 2017-2021, thể hiện bước phát triển mới.
Trong hợp tác giữa hai quốc hội Việt Nam Lào.
Sáng cùng ngày, trước lễ đón chính thức, đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội.
Lào do đồng chí Pani Yathotu, Chủ tịch Hội dẫn đầu đã đến đặt vòng hoa và vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.